Từ năm 1976 đến nay, tỉnh Đắk Lắk đã đón nhận thêm gần 300.000 nhân khẩu là dân di cư tự do từ các tỉnh khác.
Điều này đang dẫn đến tình trạng quá tải các quy hoạch, tác động xấu đến tình hình phát triển kinh tế xã hội và phát sinh nhiều vấn đề phức tạp cho địa phương.
Dân di cư tự do đến tỉnh Đắk Lắk chủ yếu từ phía Bắc, chiếm gần 16% dân số toàn tỉnh.
Ngành nghề chính của họ là sản xuất nông nghiệp, thô sơ, lạc hậu, phụ thuộc vào thiên nhiên.
Từ năm 2005 đến nay, tỉnh Đắk Lắk đã xây dựng nhiều dự án tái định cư cho dân di cư tự do.
Tuy nhiên đến nay chưa có dự án nào hoàn thành, cuộc sống của người dân vẫn còn thiếu thốn trăm bề.
Đất ở, đất sản xuất không đủ khiến người dân phải thất nghiệp, ngồi nhà trông con. Một số khác thì bươn trải đủ nghề để mưu sinh.

Cái triển khai cái dự án tương đối tốt ấy, thì đấy, một số bà con ở ngoài Bắc lại tiếp tục vào, cho nên cũng ảnh hưởng nó bị phá vỡ cái dự án mà chúng ta triển khai từ ban đầu.
Hàng năm vẫn có những dòng người âm thầm di cư vào Đắk Lắk, họ cùng với những người vào trước sống chen chúc tạm bợ trong những dự án tái định cư đang dang dở vì thiếu vốn hoặc kéo nhau lên rừng đốt nương làm rẫy, tạo ra thêm nhiều hệ lụy cho chính quyền địa phương phải giải quyết.